Tôi xin được mở đầu bản tin 113 với một con số thống kê về số lượng ma túy mà các lực lượng chức năng thu giữ được trong năm qua.
Con số mà chắc hẳn sẽ khiến cho nhiều người phải giật mình khi nó tương đương với cả 5 năm trước đó cộng lại.
Gần 2.000 kg ma túy các loại.
Đáng chú ý là nhóm tội phạm này ngày càng hung hăng, dùng mọi phương thức để vận chuyển ma túy vào Việt Nam.
Hoặc quá cảnh từ Việt Nam đi các nước khác.
Trong đó chủ yếu thẩm lậu vào nước ta qua biên giới Việt Lào, tập trung tại khu vực tỉnh Sơn La.
Khiến cho tỉnh biên giới Tây Bắc này từ lâu đã trở thành điểm nóng ma túy của cả nước.
Trước sự truy quét quyết liệt của lực lượng công an.
Nhiều đường dây ma túy cực lớn với hàng chục đối tượng cộng cán tham gia.
Vận chuyển hàng nghìn bánh heroin đã bị bắt giữ và phải chịu những bản án thích đáng trước pháp luật.
Đường dây mua bán trái phép 1.415 bánh heroin bị bắt giữ vào đầu năm 2000.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đưa ra xét xử sơ thẩm từ ngày 27 tháng 2 đến ngày 21 tháng 3.
Tuyên phạt 23 bị cáo trong đường dây này.
Với các tội danh mua bán trái phép ma túy, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm.
Thưa quý vị và các đồng chí, ngày 21 tháng 3 là ngày cuối cùng phiên tòa xét xử đường dây mua bán trái phép 1.415 bánh heroin.
Đã khép lại với những bản án thích đáng dành cho các bị cáo.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Vào hồi 3 giờ 10 phút ngày 6 tháng 1 năm 2015.
Tại khu vực Dốc Má, xã Thu Phong, huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình.
Lực lượng công an đã phát hiện.
Bắt quả tang đối tượng Trần Đức Duy, trú tại huyện Lương Sơn, Hòa Bình.
Đang vận chuyển trái phép 94 bánh heroin có tổng trọng lượng gần 33 kg.
Cùng một khẩu súng ngắn với 7 viên đạn và một số tăng vật có liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ và ra quyết định khởi tố thêm 22 bị can có liên quan.
Về các tội danh mua bán trái phép chân ma túy, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng và không tố giác tội phạm.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn nhận tội về hành vi phạm tội của mình.
Cụ thể, trong khoảng thời gian từ năm 2012 đến đầu năm 2013.
Các bị can trong vụ án đã hình thành đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào qua xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Rồi tiếp tục mua bán vận chuyển qua các tỉnh Hòa Bình, Thái Nguyên, Bắc Cạn, Cao Bằng, Lạng Sơn.
Rồi bán sang Trung Quốc tiêu thụ với tổng số lượng 1.415 bánh heroin.
Thu lời bất chính hơn 13 tỷ đồng và hơn 700.000 nhân dân tệ.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt 9 bị cáo tử hình và 9 bị cáo tù chung thân.
Các bị cáo khác từ 18 tháng tù giam đến 20 năm tù giam.
Vâng, thưa quý vị, những bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên cho thấy.
Tội phạm dù có tinh vi manh động đến đâu cũng không thể thoát khỏi lưới trời của pháp luật.
Và đây cũng chính là những bản án nghiêm khắc và bài học đắt giá dành cho loại tội phạm này.
Vâng, với địa hình hiểm trở cùng với đường biên.
Giới tiếp giáp ba tỉnh của Lào thì Nghệ An cũng là một điểm nóng thẩm lậu ma túy từ Lào về Việt Nam.
Công an huyện Kỳ Sơn, Nghệ An vừa phá thành công chuyên án.
Triệt xóa một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên quốc gia với quy mô lớn.
Hoạt động chuyên nghiệp tại địa bàn với các xã biên giới huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Cụ thể, ngày hôm qua, Công an huyện Kỳ Sơn, Nghệ An đã phát hiện bắt quả tang 8 đối tượng.
Đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu vực bản Trường Sơn, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hơn 20 gam heroin, 400 viên ma túy tổng hợp.
Cùng hai khẩu súng tự chế, 13 viên đạn và nhiều tăng vật khác.
Đường dây này bị công an huyện Kỳ Sơn phát hiện từ đầu năm 2000.
Hoạt động thường xuyên tại khu vực bản Trường Sơn thuộc xã biên giới Nậm Cắn.
Do đối tượng Hạ Chờ Pó cầm đầu.
Bó thường xuyên vận chuyển ma túy từ Lào về Việt Nam, sau đó giao cho Lẩu Y Chử đi tiêu thụ.
Nhận thấy đây là đường dây mua bán chất ma túy nguy hiểm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Sơn đã xác lập chuyên án để đấu tranh.
Hiện công an huyện Kỳ Sơn đã tiếp tục tiến hành giám định số tang vật.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng, bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Tội phạm ma túy xuyên biên giới đang ở mức đặc biệt nguy hiểm.
Còn bởi nhiều chất ma túy mới, độc lực mạnh gia tăng xâm nhập vào nước ta.
Một container nghi là lá khát hay còn gọi là lá thiên đường.
Loại lá có mức độ nguy hiểm hơn ma túy đá gấp nhiều lần.
Và độc hại hơn các loại ma túy thông thường gấp 500 lần.
Vừa bị Cục Hải quan Hải Phòng cùng với các lực lượng chức năng bắt giữ vào ngày 21 tháng 3.
Tháng 8 năm 2016, theo nguồn tin trinh sát và phân tích thông tin.
Xác định lô hàng nghi vấn trên đi từ một quốc gia châu Phi.
Tên hàng thể hiện rất chung chung là The Verse, tạm dịch là loại cây bụi.
Người nhận hàng là một doanh nghiệp Việt Nam có hoạt động kinh doanh tạm nhập tái xuất.
Tuy nhiên đến nay, doanh nghiệp đứng tên nhận hàng có công văn từ chối nhận lô hàng trên.
Kết quả khám xét sơ bộ cho thấy hàng là thảo mộc đã được sấy khô.
Theo đánh giá sơ bộ của giám định viên Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an xác định.
Hàng là lá khát được đóng trong 353 hộp các tông, ước tính khoảng 2.800 kg.
Và trước đó vào ngày 20 tháng 3, Cục Hải quan Hải Phòng cũng đã khám xét một lô hàng nghi vấn xác định.
Shisha hay còn gọi là thuốc lào Ả Rập.
Theo quy định của pháp luật thì mặt hàng này khi mà nhập khẩu thì phải tuân thủ các quy định của pháp luật.
Về sản xuất, định danh thuốc lá và các quy định khác có liên quan.
Đây là mặt hàng mà nhà nước quản lý chặt chẽ và hạn chế nhập khẩu.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Trong các ngày 17 và 21 tháng 3 năm 2017, cơ quan an ninh điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Và cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên đã thực hiện lệnh bắt khám xét khẩn cấp.
Với hai đối tượng để điều tra về tội tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Hôm qua ngày 21 tháng 3, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã thực hiện lệnh bắt khám xét khẩn cấp đối với Phan Kim Khánh.
Sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại khu 5 xã Yên Tập, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Để điều tra về tội tuyên truyền chống phá nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Trước đó, cùng với tội danh này, ngày 17 tháng 3 năm 2000.
bùi hiếu võ sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
Hộ khẩu thường trú tại P1101 Lô C, Trung cư Hà Đô, đường Nguyễn Văn Công, phường 3, quận Gò Vấp, tp Hcm.
Đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tp Hcm thực hiện lệnh bắt khám xét khẩn cấp.
Cơ quan an ninh điều tra làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Với thủ đoạn làm giả cổ vật để lừa bán, đối tượng Gia Hai.
Sinh năm 1963, trú tại xã Ia Ca Đơn, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị công an huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận bắt giữ về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết, Gia Hai nói với anh Nguyễn Thế Nhát ở thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Là có thiên thạch, vật gia bảo tâm linh để bán.
Sau khi thỏa thuận xong giá, anh Nhát đã đưa cho Gia Hai 75 triệu đồng để đặt cọc và làm tiền cúng vật gia bảo.
Đến ngày 9 tháng 3 năm 2017, Nha Hai hẹn với anh Nhát mang 230 triệu đồng đến xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận để nhận hàng.
Anh Nhát phát hiện vật mà Gia Hai đưa là hàng giả nên đã trình báo cho cơ quan công an.
113 Online ngày hôm nay cảnh báo đến quý vị một hình thức trộm cắp tài sản mới vừa bị lực lượng công an phát hiện.
Đó là thuê xe ô tô dạo quanh trên các tuyến đường để lừa dụ cho khách đi nhờ xe.
Sau đó thì dàn cảnh ở trên xe để ra tay móc trộm tài sản của khách.
Hình thức thủ đoạn gây án mới này thì vừa xảy ra trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Chị Nguyễn Thị Sáu trú tại thị trấn Liên Sơn, huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk.
Trong khi đang cùng chơi với người em đứng đợi xe ở bến xe buýt.
Thì có một nhóm đối tượng đi xe ô tô du lịch 7 chỗ ngồi.
Đến nói sẽ đi cùng một hướng và sẽ cho chị Sáu đi nhờ.
Vì cả tin, chị Sáu lên xe của đối tượng này và chúng chở đi khoảng 5 km.
Sau đó chúng bảo chị Sáu xuống xe vì phải có việc quay lại.
Khi xuống xe rồi, chị Sáu mới phát hiện ra mình đã bị mất trộm hơn 10 triệu đồng trong túi xách.
Thì em đang ngồi chờ xe buýt thì có một chiếc xe Everest màu bạc đến. Có.
Trong đó có 3 người, thì trên xe là một tài xế và một người phụ nữ.
Rồi một người đàn ông xuống nói em là đi đâu.
Em kêu về Lắk thì ông kêu là ông về Krông Nô.
Có đi không thì ông cho đi.
Sau đó hai chị em đã lên xe ngồi và được đi được khoảng 10 phút.
Thì bắt đầu là ông kêu là đi xuống đi, ông quay lại đón người thân.
Người, rồi chúng em xuống xe.
Thì khi em xuống xe thì em thấy là em đã mất số tiền là hơn.
Triệu. Thì không biết.
Lấy lúc nào thì em cũng.
Qua quá trình điều tra, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Và bắt được hai đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản của chị Sáu.
Là Nguyễn Văn Tý và Trần Thị Quý, cùng chú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Bước đầu chúng khai nhận đã cùng với một đối tượng nữa.
Thuê chiếc xe ô tô 7 chỗ này, sau đó đi quần đảo trên các tuyến đường.
Để lừa dụ cho khách đi nhờ xe, rồi gian cảnh ở trên xe để ra tay móc trộm tài sản của khách.
Toàn bộ số tiền lấy của chị Sáu, chúng đã chia nhau tiêu xài hết.
Đi trên xe để quằn kiếm con mồi trên xe có khách rồi lên trên xe tạo thế để khách lẳng lơ để lấy tiền của khách.
Chúng hoạt động với cái phương thức tinh vi là thuê xe ô tô của các tỉnh ngoài.
Rồi đến địa bàn Buôn Ma Thuột để hoạt động.
Thì chúng có cái thủ đoạn rằng là thuê cái xe ô tô đấy đi vòng quanh các cái tuyến địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Rồi sau đó bắt khách.
Chủ yếu là khách là phụ nữ có mang theo giỏ xách.
Khi lên xe thì chúng dàn cảnh rồi chúng móc túi và chúng lấy tiền của khách đi xe.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định khởi tố vụ án, bắt tạm giam hai đối tượng này.
Và tiếp tục điều tra để bắt giữ đối tượng còn lại.
Đây là một thủ đoạn gây án mới.
Mọi người dân khi đón xe dọc đường cần cảnh giác để tránh bị mất tài sản.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, tại một xưởng gỗ và mùn cưa rộng.
Hơn 1.000 m2 trên quốc lộ 1 phường Bình Chiểu, quận Thủ Đức, tp Hcm.
Đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Bước đầu xác định là không có thương vong về người.
Song gần như là toàn bộ tài sản ở đây đã bị thiêu rụi.
Khoảng 2 giờ sáng, ngọn lửa bất ngờ bùng phát tại xưởng gỗ.
Do tại đây chứa nhiều vật liệu dễ cháy.
Nên ngọn lửa lan nhanh trên diện rộng và uy hiếp khu nhà kho lân cận.
Hàng chục xe đầu kéo, xe tải các loại và tài sản có giá trị.
Được di dời khẩn cấp ra khu vực an toàn.
Hàng trăm chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy với phương tiện hiện đại.
Được điều đến hiện trường.
Tuy nhiên, công tác chữa cháy cũng gặp nhiều khó khăn.
Do lúc này lửa đã bao trùm nhà xưởng.
Mái tôn có nguy cơ đổ sập.
Đến khoảng 5 giờ cùng ngày, ngọn lửa được khống chế.
Không có thương vong về người.
Song gần như toàn bộ tài sản trong xưởng gỗ rộng hơn 1.000 m2 đã bị thiêu rụi.
Nguyên nhân và thiệt hại do cháy đang được làm rõ.
Liên quan đến sự cố hai máy bay không thể liên lạc với đài kiểm soát không lưu.
Cát Bi, Hải Phòng vào ngày 9 tháng 3 vừa qua.
Trong thông cáo được phát đi vào tối muộn ngày hôm qua 21 tháng 3.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết là sẽ điều tra toàn diện đài kiểm soát không lưu Cát Bi.
Sau sự cố uy hiếp an toàn bay.
Nguyên nhân của sự cố trên được xác định là kíp trực đài kiểm soát không lưu.
Đã vi phạm nghiêm trọng các quy định về giao nhận và duy trì nhiệm vụ ca trực.
Sau khi phát hiện, Cục Hàng không đã đình chỉ thực hiện nhiệm vụ của kiếp trực.
Chỉ đạo Cảng vụ Hàng không miền Bắc xử phạt hành chính đối với hai kiểm soát viên của kíp trực nêu trên.
Bên cạnh đó, Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam đã xử lý kỷ luật kiểm soát viên vi phạm theo quy định.
Đình chỉ nhiệm vụ đài trưởng, đồng thời cử Phó trưởng Trung tâm Kiểm soát Không lưu Hà Nội.
Có kinh nghiệm thay thế và trực tiếp quản lý điều hành đài kiểm soát không lưu Cát Bi.
Cục Hàng không Việt Nam đang tiếp tục tổ chức điều tra, kiểm tra tổng thể toàn diện hoạt động của Đài Kiểm soát không lưu Cát Bi.
Để xử lý lỗi hệ thống và yêu cầu Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam thực hiện các biện pháp triệt để nhằm ngăn chặn, phòng ngừa sự cố trong tương lai.
Và vừa rồi là những tin tức đáng chú ý trong bản tin 113 online trưa nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong bản tin 113 online cập nhật với những tin tức an ninh trật tự mới nhất trong ngày.
Còn bây giờ mời quý vị cùng nghỉ giải lao trong ít phút trước khi đến với những thông tin về lệnh truy nã.
Liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc đánh bạc.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã đối với ba đối tượng từ ba đơn vị khác nhau của Công an tỉnh Bình Phước.
Công an huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Tuấn Hoàng.
Sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Phú, xã Tân Thành, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70, da trắng, sống mũi thẳng và có sẹo thẳng 1 cm cách 1,5 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội đánh bạc, Công an huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Oanh.
Sinh năm 1985, có hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Hòa, xã Phương Phú, huyện Phụng Hiệp của tỉnh Hậu Giang.
Đối tượng này cao 1m55, da trắng, lông mày cong, sống mũi thẳng, dái tay trúc, mắt đen và có sẹo tròn cách 3 cm dưới sau mép trái.
Cũng phạm tội đánh bạc và bị công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước ra quyết định truy nã là đối tượng Nguyễn Thái Hà.
Sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại thôn Lã Côi, xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm của công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba mươi một nghìn bốn trăm bốn mươi hai
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin thì hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.